Thưa quý vị và các bạn, với phương châm trao cần câu và dạy cách câu để người khuyết tật cải thiện công việc phù hợp với năng lực, hoàn cảnh, từng bước thoát nghèo.
Nhiều địa phương đã tập trung hỗ trợ xây dựng những mô hình kinh tế nông nghiệp thiết thực và đạt hiệu quả cao, trong đó có chăn nuôi.
Không chỉ tạo ra điểm tựa về kinh tế cho nhiều người khuyết tật và gia đình có người khuyết tật, các mô hình chăn nuôi được triển khai thực hiện cũng đã góp phần tích cực giúp người khuyết tật thoát nghèo, có một cuộc sống ổn định và bền vững.
Ngày nào cũng vậy, anh Lê Văn Luận ở khu 6 thôn Yên Mạc, xã Liên Mạc, huyện Mê Linh, Hà Nội.
Lại cần mẫn kiếm chút thức ăn cho bò, rồi thả bò ra đồng để chăn nuôi.
Nhìn đàn bò béo tốt và đông đúc của anh, có lẽ nhiều người khuyết tật cũng mong muốn có được một gia tài như thế.
Không chỉ nuôi bò thịt, anh còn nuôi thêm bò ba bê vì hiệu quả, tính thiết thực và quá trình cải tạo con giống của nó cho chăn nuôi bò thịt.
Và có lẽ khó ai có thể đoán được, để có được số bò này, anh chỉ mất có một năm trời.
Là một người khuyết tật vận động, không như những trai tráng khác cùng làng, anh Luận không thể đi làm phụ xây hay các công việc khác bởi sức khỏe yếu, đi lại khó khăn.
Cũng từng tự ti, suy nghĩ, cũng từng mặc cảm với số phận.
Thế nhưng khi Ngân hàng Chính sách Xã hội cùng Hội Người Khuyết tật huyện Mê Linh có chương trình cho người khuyết tật vay vốn để chăn nuôi, anh cũng mạnh dạn vay số tiền 20 triệu đồng để mua bò.
Sau một năm, bò của.
Anh đã có thể sinh sản và mang lại năng suất cao.
Bán một lứa bò, anh cũng có thể thu hồi được 20 triệu tiền gốc cùng số tiền lãi đủ để anh trang trải cho cuộc sống gia đình.
Tôi cũng được vay của ngân hàng chính sách của Hội người khuyết tật được một năm rồi.
Thì tôi mua về tôi nhân giống.
Thì giờ gia đình tôi cũng có được 3-4 con để gọi là nuôi sinh sản để vượt qua.
Coi như là cái thời gian chúng tôi không đi làm được.
Thì khuyết tật thì làm sao mà đi làm được, thì chỉ ở nhà chăn nuôi con bò con bê thôi.
Thì làm sao mà đi làm được, thì rất may là Hội người khuyết tật lại có cái chương trình hỗ trợ.
Người khuyết tật vay vốn thì chúng tôi được vay.
Mỗi hội viên được vay 20 triệu tiền hỗ trợ vay vốn của hội người khuyết tật.
Mình chăn nuôi như thế này ấy, con bò thì nó sinh sản mà nó nuôi nó không thiệt hại gì đến kinh tế lắm.
Mình đi chăn thả ngoài đồng.
Mình đi cắt cỏ về mình cho ăn thì nó cũng đỡ hơn là mình chăn nuôi những con khác.
Theo chân các cán bộ Hội Người Khuyết tật huyện Mê Linh đến thăm đàn bò của gia đình anh Luận.
Nghe anh chia sẻ.
Trò chuyện, chúng tôi mới thấu hiểu phần nào những nỗ lực của một người khuyết tật.
Luôn cố gắng và nỗ lực vươn lên để có một cuộc sống ổn định.
Để cộng đồng và xã hội có thể tin rằng anh cũng có thể kiếm được tiền.
Những người khuyết tật.
Giống như anh, cũng có khả năng lao động và cũng có thể lo cho gia đình một cuộc sống yên ổn.
Cũng như gia đình anh Lê Văn Luận.
Gia đình chị Đặng Thị Giang ở thôn Yên Mạc, xã Liên Mạc, huyện Mê Linh, Hà Nội.
Là gia đình có người khuyết tật được hỗ trợ vay vốn theo mô hình sinh kế chăn nuôi dành cho người khuyết tật.
Từ khi tham gia vào mô hình này đến nay,
Gia đình chị cũng đã có một cuộc sống ổn định hơn, đỡ khó khăn hơn.
Em trai chị cũng vui vẻ hơn. Gia đình tôi thì cũng có người khuyết tật nhưng mà cũng cuộc sống thì cũng khó khăn. Bây giờ được hỗ trợ cũng chăn nuôi thì.
Vịt thì bây giờ cũng được còn mấy trăm con, gà thì nhà tôi cũng bắt được trăm con ạ. Từ lúc nhà tôi thì có thằng em khuyết tật thì cũng chăn nuôi, thì tinh thần của em cũng thoải mái hơn.
Gia đình anh Lê Văn Luận và chị Đặng Thị Giang.
Là hai trong số gần 100 hộ gia đình có người khuyết tật.
Được hỗ trợ vay nguồn vốn từ chương trình phát triển kinh tế.
Thông qua mô hình chăn nuôi, giúp người khuyết tật hòa nhập cộng đồng.
Của Hội Người Khuyết tật huyện Mê Linh, Hà Nội phối hợp cùng Ngân hàng Chính sách Xã hội.
Thông qua mô hình và nguồn vốn này,
Nhiều hộ gia đình đã vượt khó vươn lên thoát nghèo.
Phát triển kinh tế gia đình.
Đóng góp vào sự phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Mình có đồng tiền, đồng vốn.
Về mình biết tận dụng đồng vốn mình chăn nuôi.
Mình làm ăn thì nó sẽ phải khác, không có hỗ trợ của đồng vốn của hội người khuyết tật.
Cái lợi thế của cái chăn nuôi là cái thứ nhất là mình sẵn có cái vốn đó để mình làm.
Cái thứ hai nữa là cải thiện thêm trong cuộc sống trong gia đình, trong sinh hoạt.
Nó nhiều cái ổn định.
Cái vốn này đầu tư cho những hội viên rất có hiệu quả.
Rất hiệu quả mà người ta trả vốn trả gốc rất đàng hoàng.
Mê Linh là một huyện nằm ở phía bắc thành phố Hà Nội.
Huyện có diện tích khoảng 14.000 ha.
Trong đó diện tích sản xuất nông nghiệp chiếm hơn 8.000 ha.
Dân số gần 20.000 người và là huyện nằm ở cửa ngõ thủ đô.
Từ khi thành phố Hà Nội mở rộng địa giới.
Những người khuyết tật vùng nông thôn huyện Mê Linh có thêm cơ hội.
Điều kiện để giao lưu, học hỏi và tiếp cận với những thông tin.
Về tổ chức, hoạt động của Hội Người Khuyết tật thành phố.
Có số lượng thành viên gần 1.700 người khuyết tật.
Hội Người khuyết tật huyện Mê Linh có mục tiêu chung là vận động.
Tập hợp và giúp đỡ hội viên là người khuyết tật trên địa bàn huyện.
Nâng cao năng lực, trình độ hiểu biết về xã hội.
Theo đó, hội đã từng bước tạo điều kiện để người khuyết tật tham gia.
Vào các phong trào người khuyết tật và các hoạt động xã hội.
Tạo việc làm, giúp đỡ nhau xóa đói, giảm nghèo.
Tạo niềm tin để người khuyết tật thêm yêu mến và góp phần xây dựng hội vững mạnh.
Đặc biệt, để từng bước nâng cao đời sống người khuyết tật trên địa bàn.
Tùy theo đặc điểm, thế mạnh của từng xã.
Mà huyện hội có những chương trình giúp người khuyết tật phát triển sản xuất.
Gắn với thế mạnh địa phương.
Trong đó mô hình chăn nuôi là một ví dụ điển hình.
Bởi vì người khuyết tật không có điều kiện đi xa.
Mà họ vẫn còn một phần nào đó trong cuộc sống phụ thuộc vào gia đình.
Vậy thì nếu như nhà nước cho vay vốn.
Thì họ sẽ có cái nguồn vốn đó.
Và chủ động tìm kiếm được những việc.

Hợp với hoàn cảnh của họ để họ làm.
Tôi nói ví dụ như ở đây có rất nhiều các thanh niên khuyết tật.
Mà sau khi được vay vốn từ quỹ hỗ trợ việc làm quốc gia.
Từ năm 2013 đến nay.
Thì có trên 200 lượt hội viên và cán bộ viên.
Được vay cái số vốn ở cái dự án này.
Và có rất nhiều những mô hình chăn nuôi nổi lên.
Ví dụ như hội viên khuyết tật nặng từ có 20 triệu đồng.
Mà vị đã mua một con bò nái.
Và bây giờ sinh sản.
Đã sinh sôi nảy.
Nở ra nhiều con bò khác.
Và mua thêm được cả trâu để chăn nuôi.
Hàng năm thì có thể xuất chuồng từ 2 đến 3 con bê.
Trị giá mỗi con bê là 25 triệu.
Như vậy là thu nhập của người khuyết tật.
Nếu là như vậy trong một năm.
Thì cuộc sống của họ đã rất là đảm bảo.
Thế và cũng phần nào đã hỗ trợ thêm kinh tế gia đình.
Như vậy là rất có tác dụng.
Đảng, chính quyền địa phương rất quan tâm về mọi mặt.
Tức là được kể cả là từ cái vật chất.
Cho nên tinh thần là đều giúp đỡ hết.
Khi các hội viên được vốn vay.
Mua con bò giống.
Thì đảng, chính quyền cử cả thú y.
Về hướng dẫn các hội viên.
Chăm sóc và phòng bệnh.
Phối giống những con giống nào là tốt.
Ví dụ như giống 3B.
Là bên kỹ thuật của bên xã.
Điều về là nên phối bò ba.
Nó có tiền, nó đẹp.
Và cũng hỗ trợ rất nhiều.
Về những cái đồng tiền nho nhỏ.
Ví dụ như là cái.
Tiền phối giống bò.
Hoặc là thuốc men.
Mà nếu như bò bê mà nó bị bệnh tật.
Là.
Các ông chủ tịch xã.
Mới là cho thú y về là tiêm.
Cho uống thuốc giúp đỡ.
Đối với người khuyết tật mà một vài triệu là rất to.
Nhưng người ta nuôi được một con bò giống.
Trong một năm, vì bò là cứ một năm và hơn một năm mới bán được.
Thì từ cái chuyện con bò con là được.
Có những con là 18 20 triệu.
Thế mà con nào xấu cũng phải được 13, 15.
Thì vị trí là đối với người khuyết tật mà được 13 15 triệu.
Cuộc sống rất ổn định.
Triển khai các chương trình.
Giúp người khuyết tật thoát nghèo.
Vươn lên phát triển kinh tế thông qua chăn nuôi.
Hay các mô hình nông nghiệp khác.
Có thể nói là một mô hình thiết thực và ý nghĩa.
Bởi không chỉ tạo việc làm.
Ổn định thu nhập cho người khuyết tật.
Các mô hình này còn góp phần xây dựng tình đoàn kết.
Trợ giúp phát triển kinh tế trong cộng đồng.
Cùng với đó, các hoạt động này.
Cũng góp phần nâng cao ý thức của cộng đồng.
Tại địa phương về khả năng lao động.
Tự nuôi sống bản thân của người khuyết tật.
Cổ vũ khuyến khích mọi người chung tay.
Giúp đỡ người khuyết tật giảm nghèo bền vững.
Tuy nhiên, một trong những khó khăn còn tồn tại.
Là nguồn vốn hỗ trợ cho các hoạt động này.
Vẫn còn eo hẹp.
Nhu cầu vay vốn của người khuyết tật.
Rất là nhiều.
Thế nhưng mà cái nguồn vốn thì còn hạn chế.
Cho nên những cái khó khăn đó.
Cũng làm cho hội rất là trăn trở.
Và hội viên cũng là.
Cái nguyện vọng của hội viên.
Cũng rất là khát khao về những vấn đề đó.
Bởi vì nếu như có vốn vay.
Thì người khuyết tật sẽ chủ động.
Cái việc làm cho người ta.
Người ta tự tìm việc làm.
Và tự quản lý hành vi làm việc của họ.
Rất là thuận lợi cho bản thân họ.
Họ không phụ thuộc ai cả.
Mà họ lại gần gia đình.
Đó là một cái điều kiện mà tạo cho họ.
Có cái ý tưởng để mà giải quyết việc làm cho họ.
Nếu người khuyết tật.
Mà có việc làm tại gia đình.
Hay là tại cộng đồng.
Đó là một cái điều mà rất là phù hợp.
Và tác dụng.
Với người khuyết tật.
Việc tham gia lao động không chỉ tạo nguồn thu nhập.
Nuôi sống bản thân.
Mà qua đó còn giúp họ tìm thấy niềm vui.
Trong cuộc sống.
Là cơ hội để khẳng định giá trị của bản thân.
và hòa nhập cùng cộng đồng.
Vì vậy, để ngày càng nhiều người khuyết tật tự tin.
Có thể góp phần xây dựng và phát triển cộng đồng.
Cần có nhiều hơn nữa những mô hình thiết thực.
Nhằm giúp đỡ người khuyết tật.
Có một cuộc sống ổn định và bền vững.
Quý vị và các bạn thân mến.
Không chỉ hỗ trợ sinh kế cho người khuyết tật.
Bằng những cách làm thiết thực và hiệu quả.
Thông qua mô hình chăn nuôi.
Và các mô hình nông nghiệp khác.
Đảng, Nhà nước và Chính phủ.
Cũng luôn chú trọng tới việc đảm bảo quyền.
Của người khuyết tật.
Theo đó, luật người khuyết tật được Quốc hội thông qua.
Năm 2010 đã có những quy định rõ ràng.
Về chính sách của nhà nước.
Về người khuyết tật.
Cùng nhiều quy định chính sách khác.
Chính sách của nhà nước về người khuyết tật.
Những quy định chung nêu rõ.
Hàng năm nhà nước bố trí ngân sách.
Để thực hiện chính sách về người khuyết tật.
Phòng ngừa, giảm thiểu khuyết tật bẩm sinh.
Khuyết tật do tai nạn thương tích.
Bệnh tật và nguy cơ khác dẫn đến khuyết tật.
Bảo trợ xã hội.
Trợ giúp người khuyết tật.
Trong chăm sóc sức khỏe, giáo dục.
Dạy nghề, việc làm, văn hóa.
Thể thao, giải trí.
Tiếp cận công trình công cộng.
và công nghệ thông tin.
Tham gia giao thông, ưu tiên thực hiện.
Chính sách bảo trợ xã hội.
và hỗ trợ người khuyết tật là trẻ em, người cao tuổi.
Lồng ghép chính sách về người khuyết tật.
Trong chính sách phát triển kinh tế, xã hội.
Tạo điều kiện để người khuyết tật.
Được chỉnh hình, phục hồi chức năng.
Khắc phục khó khăn, sống độc lập.
và hòa nhập cộng đồng.
Đào tạo, bồi dưỡng người làm công tác.
Tư vấn, chăm sóc người khuyết tật. 7.
Khuyến khích hoạt động trợ giúp.
Người khuyết tật. 8.
Tạo điều kiện để tổ chức của người khuyết tật.
Tổ chức vì người khuyết tật hoạt động.
Khen thưởng cơ quan, tổ chức, cá nhân.
Có thành tích đóng góp.
Trong việc trợ giúp người khuyết tật.
Xử lý nghiêm minh cơ quan, tổ chức, cá nhân.
Có hành vi vi phạm quy định của luật này.
Và quy định khác của pháp luật có liên quan.
Điều 6. Xã hội hóa hoạt động trợ giúp người khuyết tật. 1.
Nhà nước khuyến khích tổ chức, cá nhân đầu tư.
Tài trợ, trợ giúp về tài chính, kỹ thuật.
Để thực hiện hoạt động chỉnh hình, phục hồi chức năng.
Chăm sóc, giáo dục, dạy nghề, tạo việc làm.
Cung cấp dịch vụ khác trợ giúp người khuyết tật.
Tổ chức, cá nhân đầu tư xây dựng cơ sở chỉnh hình.
Phục hồi chức năng, chăm sóc, giáo dục, dạy nghề.
Tạo việc làm hoặc cơ sở cung cấp dịch vụ khác.
Trợ giúp người khuyết tật được hưởng chính sách.
Ưu đãi xã hội hóa theo quy định của pháp luật. Chương 5.
Dạy nghề và việc làm.
Điều 33. Việc làm đối với người khuyết tật.
Nhà nước tạo điều kiện để người khuyết tật.
Phục hồi chức năng lao động, được tư vấn.
Việc làm miễn phí, có việc làm và làm việc.
Phù hợp với sức khỏe và đặc điểm của người khuyết tật.
Cơ quan, tổ chức doanh nghiệp, cá nhân.
Không được từ chối tuyển dụng người khuyết tật.
Có đủ tiêu chuẩn tuyển dụng vào làm việc.
Hoặc đặt ra tiêu chuẩn tuyển dụng.
Trái với quy định của pháp luật.
Nhằm hạn chế cơ hội làm việc của người khuyết tật.
Cơ quan, tổ chức, doanh nghiệp, cá nhân.
Sử dụng lao động là người khuyết tật.
Tùy theo điều kiện cụ thể, bố trí sắp xếp công việc.
Bảo đảm điều kiện và môi trường làm việc.
Phù hợp cho người khuyết tật.
Cơ quan, tổ chức, doanh nghiệp, cá nhân.
Sử dụng lao động là người khuyết tật.
Phải thực hiện đầy đủ quy định của pháp luật.
Về lao động đối với lao động là người khuyết tật.
Tổ chức giới thiệu việc làm.
Có trách nhiệm tư vấn học nghề, tư vấn.
Và giới thiệu việc làm cho người khuyết tật.
Người khuyết tật tự tạo việc làm.
Hoặc hộ gia đình tạo việc làm cho người khuyết tật.
Vay vốn với lãi suất ưu đãi.
Để sản xuất kinh doanh.
Được hướng dẫn về sản xuất, chuyển giao công nghệ.
Hỗ trợ tiêu thụ sản phẩm.
Theo quy định của chính phủ.
Quý vị và các bạn thân mến, chương trình của chúng tôi hôm nay đến đây là hết. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn. Mọi thông tin chi tiết xin được gửi về chương trình Thắp sáng niềm tin, Truyền hình Nhân dân số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội hoặc qua email thapsangniemtin@nhandan.org.vn. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình lần sau.